Thưa quý vị, sự bùng phát gia tăng liên tục của các ca mắc mới trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho cuộc sống của nhiều người dân tại miền Trung, trong đó có người dân Đà Nẵng.
Đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh phải đối mặt với rất nhiều những khó khăn.
Trước tình hình đó thì Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã lên phương án, kế hoạch cụ thể.
Đối với từng quận huyện, sẵn sàng đón bà con đồng hương Đà Nẵng trở lại quê hương.
Ghi nhận tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, chính quyền địa phương đã chuẩn bị 11 khu cách ly.
Với hơn 1.000 chỗ, trong đó chủ yếu là trưng dụng các trường học và một số cơ sở lưu trú hỗ trợ giá rẻ.
Đến nay, về cơ bản việc chuẩn bị đón tiếp đã thực hiện xong và quận đang lên kế hoạch.
Bố trí nhân sự y tế, an ninh, lực lượng tình nguyện viên phục vụ ăn uống cho các khu cách ly này.
Chúng tôi chuẩn bị rất nhiều bởi vì nó sẽ kéo theo cả một cái hệ thống đi theo.
Nhân lực, công an, bảo vệ, rồi đoàn thanh niên, rồi những tình nguyện viên, rồi chuẩn bị thùng rác.
Chuẩn bị bảo hộ lao động, bảo hộ phòng dịch, rồi tất cả khu vệ sinh chúng tôi phải kiểm tra lại.
Lắp đặt camera làm sao để quan sát được tất cả những cái hoạt động ở trong khu cách ly tập trung để có phương án tiếp theo.
Tại huyện Hòa Vang, chính quyền địa phương đã sẵn sàng 7 cơ sở trường học, nhà văn hóa.
Mỗi địa điểm như vậy có sức chứa.
Từ 120 đến 150 người. Toàn bộ số lượng vật dụng sinh hoạt như giường chiếu, chăn ga đều được thay mới.
Sẵn sàng huy động lực lượng tại chỗ lắp ráp khi thành phố bắt đầu đón bà con đồng hương trở về.
Hòa Vang đã khởi động riêng một khu cách ly tập trung cho những bà con đấu về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thì về cái số lượng mà mình sẽ tiếp nhận.
Ở khu cách ly này thì cỡ 120 đến 150 người.
Nếu giả sử như trường hợp mà cái nhu cầu này nó cao hơn.
Thì Hòa Vang cũng sẵn sàng là khởi động thêm một số khu cách ly để tiếp tục đón nhận bà con.
Hiện nay Đà Nẵng đã chuẩn bị mỗi địa phương gần 1.000 chỗ cách ly tập trung.
Thông qua Hội đồng hương các quận huyện tại tp hcm.
Người dân Đà Nẵng trở về từ các tỉnh phía Nam sẽ được hỗ trợ lộ phí 500.000 đồng.
Được xét nghiệm miễn phí và chăm sóc y tế.
Người quá khó khăn sẽ được tặng tiền ăn khi cách ly. Những ngày qua thì làm việc với Hội đồng hương thành phố Đà Nẵng tại thành phố Hồ Chí Minh đó, thì cũng đã có cái sự phối hợp rất là chặt chẽ. Khi thông tin mà nhu cầu bà con được về thì Hội đồng hương sẽ tập hợp cái danh sách cụ thể và gửi về địa phương. Có hai trường hợp cách ly đó là.
Nếu bà con có điều kiện thì đăng ký cách ly tại khách sạn thì cũng đã mở cho bà con, hoặc là cách ly tập trung để có sự hỗ trợ của nhà nước cho bà con được cách ly. Để đảm bảo an toàn phòng dịch trước khi lên xe về Đà Nẵng.
Bà con phải có kết quả xét nghiệm âm tính và đáp ứng các điều kiện chống dịch của nhà xe.
Đồng thời thực hiện cách ly 21 ngày tại Đà Nẵng.
Dự kiến chuyến xe đầu tiên về Đà Nẵng sẽ xuất phát vào ngày 19 tháng 7.
Được biết các tỉnh thành miền Trung khác như Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Cũng đã lên kế hoạch đón bà con đồng hương.